Người đàn ông có vẻ ngoài đạo mạo, một người hàng xóm thân thiện tốt bụng, thực chất lại là kẻ biến.